Thưa quý vị, vào ngày 4 tháng 8, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng đã chính thức công bố nguyên nhân khiến cho mùa mưa năm nay tại tỉnh này diễn biến bất thường và phức tạp, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản của nhân dân.
Từ đầu mùa mưa tới nay, tỉnh Lâm Đồng đã có 10 trận mưa lớn, một trận mưa đá, 6 trận lốc xoáy, 5 vụ sạt lở đất. Hậu quả làm 9 người tử vong, 4 người bị thương, hư hỏng thiệt hại 235 căn nhà.
Mưa quá lớn đã làm nền đất bị yếu, là nguyên nhân dẫn tới sạt lở. Bên cạnh đó, đất có độ dốc cao trên 25 độ, chiếm 50%, kết cấu đất yếu nên gây nguy cơ sạt lở đất rất cao khi xảy ra mưa lớn kéo dài.
Ngoài ra, một số địa phương chưa kịp thời giả soát các khu vực có nguy cơ sạt lở đất để chủ động cảnh báo sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở đất đến nơi an toàn.